Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành văn bản yêu cầu các quận huyện, thị xã và các sở ngành.
Kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp gian lận, trục lợi chính sách hỗ trợ tiêu hủy do bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu thanh tra thành phố phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Thành lập đoàn công tác thành phố tiến hành kiểm tra, rà soát toàn bộ quy trình phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tại các huyện, tránh để xảy ra tình trạng khai khống lợn mắc bệnh dịch chết để nhận tiền hỗ trợ của thành phố.
Ubnd tp cũng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các sở ngành.
Đơn vị giám sát chặt chẽ công tác thống kê, báo cáo số liệu dịch bệnh, số liệu lợn buộc phải tiêu hủy.
Và thực thi chính sách hỗ trợ cho người chăn nuôi trên địa bàn thành phố.
Sở Tài chính và các đơn vị tổng hợp tình hình sử dụng kinh phí để hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Và lực lượng tham gia phòng chống bệnh dịch trên địa bàn.